Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn, công an thành phố Rạch Giá.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện hàng chục đối tượng thuê phòng sử dụng ma túy.
Cụ thể, kiểm tra tại một khách sạn có địa chỉ ở đường mùng 3 tháng 2, Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4 và tầng 5 của khách sạn có 63 đối tượng thuê 8 phòng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp.
Và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, tạm giữ gần 40 triệu đồng.
Tổ chức xét nghiệm nhanh ma túy, lực lượng chức năng phát hiện 47 đối tượng dương tính.
Dù đã giấu kỹ 7 bịch ma túy, đối tượng Nguyễn Văn Phong sinh năm 1972.
Trú tại khu phố Định Thắng 1, thị trấn Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vẫn bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Bảy bịch ma túy loại methamphetamine được Phong giấu trong chiếc đèn pin.
Và gói thuốc lá mang theo bên mình. Phong khai nhận số ma túy trên được Phong mua về sử dụng.
Qua test nhanh, Phong có kết quả dương tính với chất ma túy.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động bị cáo Trần Văn Tuấn.
Tuổi, trú tại quận Thanh Khê và Nguyễn Hải Phi, 22 tuổi, chú tỉnh Con Tum.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 10 năm 2021, Tuấn đã có hành vi mua bán ma túy đá.
Của hai đối tượng tên Bi và Huy không rõ lai lịch mang về nhà cất giấu.
Nhằm mục đích phân chia và bán lại kiếm lời.
Sau đó Tuấn lấy một gói ma túy đá nhờ Phi đem bán cho Nguyễn Trí Linh, 33 tuổi.
chú quận Hải Châu với giá hơn 2 triệu đồng.
Đến chiều ngày 27 tháng 4 năm 2021, Tuấn bị bắt quả tang về hành vi cất giấu.
Hơn 140 gam ma túy đá tại nơi ở.
Thuộc phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Được biết Tuấn là đối tượng chính cấu kết với Phi cùng nhau mua bán ma túy.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Tuấn 20 năm tù.
Nguyễn Hải Phi 4 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh vào đầu giờ chiều ngày hôm nay, một số nơi ở khu vực quận Tân Phú.
Tân Bình ghi nhận xuất hiện mưa đá có kích cỡ từ 0,5 đến 1,5 mm.
Trong cơn mưa, nhiều khu vực cũng xảy ra tình trạng rông gió mạnh.
Khiến cho cây cối ngã đổ.
Trận mưa kèm theo gió giật mạnh đã khiến một cây xanh trên đường Gò Dầu.
Phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú bật gốc ngã xuống đường.
Rất may vụ việc không gây thương vong về người.
Theo dự báo, trong những ngày tới, thời tiết thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành Nam Bộ.
Mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông ở vài nơi.
Có mưa vừa, mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng xét, gió giật mạnh và lốc xoáy.
Tiếp theo, mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Ngày 9 tháng 6 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp bà Robin Moody, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam.
Tới chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng bà đại sứ chuẩn bị kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam thành công tốt đẹp.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
đại sứ sẽ có thể đạt được những kế hoạch
Sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Australia.
Đồng thời ủng hộ và làm cầu nối, mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Australia để bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia.
Sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Xây dựng công an tỉnh Vĩnh Long chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Hoàn thành chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Đây chính là yêu cầu của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Công an tỉnh Vĩnh Long diễn ra vào chiều ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Cụ thể, Công an tỉnh Vĩnh Long cần tiếp tục nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính. Quan tâm xây dựng, củng cố, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Kịp thời biểu dương khích lệ các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Và đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy, toàn diện, đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Ngày 10 tháng 6 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp ngài Todd D. Robinson.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai bên đều thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Việt Nam đề nghị Hoa Kỳ dành sự quan tâm, chú trọng.
Cung cấp các hỗ trợ thực chất hiệu quả cho Bộ Công an Việt Nam về cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Hoa Kỳ đã trao gói thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 cho các bệnh viện, cơ sở y tế của Bộ Công an Việt Nam.
Lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát cơ sở, đang tích cực phát huy vai trò, tiếp.
Nâng cao các giải pháp phù hợp với tình hình mới, không để bị động bất ngờ.
Đây là một trong những thông tin được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Chia sẻ tại hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 6 năm 2022 vừa diễn ra tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn các đồng chí báo cáo viên trên cả nước sẽ tổ chức tốt các hoạt động tuyên truyền.
Góp phần cổ vũ cán bộ chiến sĩ và nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Tuần qua, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dự và phát biểu tại lễ khai mạc bảng thi số 3 hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Để tổ chức thành công hội thi, đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương, ban tổ chức, ban giám khảo và cán bộ chiến sĩ dự hội thi.
Cần nhận thức rõ tầm quan trọng của công tác điều lệnh quân sự võ thuật trong công tác xây dựng lực lượng.
Thực hiện nghiêm yêu cầu, nội dung, bảo đảm các điều kiện về thao trường, bãi tập, trang thiết bị, vũ khí an toàn trong thi đấu, chấm thi khách quan, công tâm.
Những nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông, thậm chí là tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã được chỉ ra.
Đó không chỉ là lý thuyết mà trong thực tế những vụ tai nạn nghiêm trọng do xe quá tải gây ra vẫn thường xuyên xuất hiện tại khắp các địa phương trên cả nước.
Vậy tại sao chúng ta không khắc phục được triệt để tình trạng này?
Phải chăng là các chế tài, các công cụ xử lý đang có vấn đề? Hoặc có thể yếu tố con người trong cả vận hành pháp luật và chấp hành pháp luật.
Đang có vấn đề? Đâu là những kẽ hở khiến cho tình trạng này cứ tiếp tục tái diễn?
Ghi nhận thực tế tại trung tâm đăng kiểm này, khi xe vào đăng kiểm, các chủ xe luôn đưa xe về nguyên bản ban đầu.
Nhưng có lẽ đây chỉ là biện pháp chống đối.
Bởi băng mắt thường cũng phát hiện ra được, trước đó xe này đã lắp thêm nhiều phụ kiện tăng kích thước thùng hàng.
Từng vết hàn mới trên thùng xe và các thiết bị gắn thêm.
Trước khi đi đăng kiểm thì lại tháo dỡ những cái vị trí mà người ta đã cơi nới để chiếc xe trở lại đúng như cái hình dạng xuất xưởng và đưa xe đi đăng kiểm.
Khi đó thì họ sẽ dễ dàng vượt qua được cái kiểm tra trong giai đoạn đăng kiểm.
Và sau khi đăng kiểm xong thì họ lại lắp lại những cái bộ phận cơi nới để giúp cho thùng xe to hơn.
Đây là cái hiện tượng mà đối phó mà phía cơ quan chức năng rất là khó có thể phát hiện và xử.

Sau đăng kiểm, xe lại được cơi nới.
Chính vì vậy, hình ảnh đối lập giữa những chiếc xe đi đăng kiểm và những chiếc xe chạy trên đường vẫn cứ xuất hiện, dù có thể đó là cùng một chiếc xe.
Đặc biệt, với những chiếc xe quá tải, chủ xe và người lái luôn tìm cách để né sự kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng.
Khi có bóng cơ quan chức năng thì gần như không có phương tiện nào xuất hiện.
Tất cả các xe tìm điểm ẩn nấp.
Điểm, các cái xe để mà thông tin khi mà hoạt động để trốn tránh cái lực lượng kiểm tra. Để mà kiểm tra được một trường hợp thì chúng tôi phải tốn nhiều xăng dầu, phải như là đánh trận giả, đánh như là đánh trận giả thì mới.
Thường xuyên và định kỳ, lực lượng chức năng đã tổ chức cho các doanh nghiệp chủ xe ký cam kết thực hiện nghiêm về tải trọng.
Nhưng không ai dám chắc những doanh nghiệp có thực hiện đúng cam kết đó không.
Chỉ biết rằng người dân vẫn hàng ngày quan sát thấy rất nhiều phương tiện như thế này lưu thông trên đường.
Tình hình về trật tự vi phạm về những cái lỗi về tải trọng cũng như là lỗi về tự ý cải tạo cơi nới thành thùng xe là nó cũng vẫn có.
Tương đối phức tạp thì cái quá trình xử lý thì cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp thì đơn vị vận tải thì chưa thực sự là nhận thức đầy đủ và chưa chấp hành tốt.
Có những thời gian thời đầu ra quân là chúng tôi phải gặp cái sự chống đối rất là quyết liệt.
Dù lực lượng chức năng nỗ lực tuyên truyền, nhưng ở nhiều nơi ý thức chấp hành của chủ xe và người lái xe đều rất đáng lo ngại.
Hãy nghe những lời chia sẻ này.

Quá tải nó ảnh hưởng những cái khác, ví dụ ảnh hưởng về nền đường này, đúng không?
Ảnh hưởng về những cái khác.
Còn cái vấn đề gây tai nạn này thì là chủ yếu là người cầm lái.
Còn không phải là không ảnh hưởng gì, nó ảnh hưởng những cái khác.
Các chuyên gia về giao thông cho rằng ý thức tuân thủ pháp luật của chủ xe và lái xe chưa cao.
Do những chế tài còn chưa đủ nghiêm, chưa đủ tính răn đe.
Cần có những biện pháp mạnh, một bàn tay sắt để dẹp yên nạn xe quá tải.
Để hung thần xe cơi nới không còn hoành hành trên những cung đường.